Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ hỏa hoạn tại một công ty dệt nhuộm vải.
Lửa bất ngờ bùng lên vào lúc nửa đêm qua bên trong công ty dệt nhuộm vải có vốn đầu tư nước ngoài nằm trên đường Nguyễn Du, phường An Phú, thành phố Thuận An, kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khu vực cháy là bồn chứa dầu, lò hơi dùng để nhuộm vải.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều 10 xe nước, hơn 60 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường chữa cháy và ngăn chặn cháy lan qua các xưởng chứa hàng hóa trong công ty.
Gần một tiếng sau, ngọn lửa được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng khu vực lò hơi của công ty hư hỏng toàn bộ, hệ thống điện cũng bị ảnh hưởng.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, doanh nghiệp đã cho công nhân các xưởng nghỉ làm để khắc phục sự cố, đồng thời khắc phục công tác khám nghiệm hiện trường. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.